Tiếp tục phiên họp thứ 37 chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Đề nghị chưa ban hành nghị quyết của Quốc hội về quản lý và sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa.
thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Theo đó, thảo luận về dự án luật chứng khoán sửa đổi, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị.
Luật hóa quy định về phát hành trái phiếu riêng lẻ đối với doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Tại Nghị định số 163/2018 NDCP vào luật doanh nghiệp, bảo đảm tính thống nhất và phân định rõ ràng phạm vi điều chỉnh của hai luật.
Đối với hai loại hình là công ty đại chúng và doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Cũng trong phiên họp chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng chưa cần thiết ban hành nghị quyết của Quốc hội.
Về quản lý và sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đề nghị Chính phủ thực hiện nghiêm theo quy định của pháp luật có liên quan, trong đó có luật ngân sách nhà nước.